Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tiêu hủy gần 2 tấn nguyên liệu và thành phẩm thuốc ho bẩn của công ty Hotel Students có trụ sở tại quận Tân Bình và quận 12.
Việc tiêu hủy được thực hiện sau khi đã xử phạt và đóng cửa cơ sở nói trên.
Sáng cùng ngày, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy hơn 1,8 tấn nguyên liệu và thành phẩm thuốc ho bẩn tại khu xử lý chất thải rắn huyện Củ Chi.
Trong đó các viên thuốc ho chứa dầu ăn sẽ được hòa vào nước thải để xử lý.
Trước đó vào ngày 17 tháng 8, Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 114,5 triệu đồng.
Và yêu cầu ngừng hoạt động đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hotel Student, quận Tân Bình.
Công ty này đã sản xuất nhiều loại thuốc ho và thực phẩm chức năng không đảm bảo an toàn vệ sinh.
Không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Nguồn gốc nguyên liệu, phụ gia sản xuất có thể gây nguy hại đến sức khỏe cho người sử dụng.